Vào ngày 29 tháng 3, các lãnh đạo Mỹ, Anh, Pháp, Đức và Italia đã có cuộc điện đàm về kết quả vòng đàm phán mới nhất giữa Nga và Ukraine diễn ra tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Phát biểu với báo giới tại Washington sau cuộc điện đàm, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết các bên đồng thuận sẽ chờ xem các động thái tiếp theo của Nga và Ukraine.
Cuộc đàm phán trực tiếp giữa Nga và Ukraine tại Istanbul được cho là đạt tiến triển tích cực khi Nga thông báo sẽ giảm đáng kể các hoạt động gần Kiev và Chernihiv.
Tuy nhiên, theo Nhà Trắng, lãnh đạo các nước trong cuộc điện đàm nói trên đã nhất trí chưa dỡ bỏ các trừng phạt kinh tế đối với Nga và sẽ tiếp tục hỗ trợ an ninh cho Ukraine.
Trong khi đó, Nga và Trung Quốc đã nhất trí tăng cường hợp tác trong bối cảnh quốc tế mà Moscow mô tả là khó khăn.
Đây là nội dung cuộc gặp giữa Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov diễn ra vào ngày 30 tháng 3 tại tỉnh An Huy, miền đông Trung Quốc.
Vào cùng ngày, cố vấn văn phòng Tổng thống Ukraine.
Ông Oleksiy Arestovich cho rằng Nga đang điều động lực lượng từ khu vực phía Bắc sang phía đông Ukraine nhằm cố bao vây quân đội Ukraine.
Song vẫn duy trì một lượng quân yểm trợ gần với thủ đô Kiev để kiềm tỏa một phần quân đội Ukraine tại đó.